Trước tình hình phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi, Chủ tịch UBND tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức họp khẩn cấp.
Chỉ đạo phân công nhiệm vụ cụ thể, rõ ràng đến Chủ tịch UBND các huyện, thị xã, thành phố.
Giám đốc các sở ngành chức năng của tỉnh nhằm quyết liệt ngăn chặn không để dịch lây lan trên diện rộng.
Hiện trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã xuất hiện một vài ổ dịch tả lợn châu Phi.
Trước tình hình nêu trên, Ủy ban nhân dân tỉnh đã chỉ đạo Chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố, lãnh đạo các sở.
Ngành chức năng, nhất là ngành nông nghiệp, không được lơ là chủ quan, cần chủ động, tích cực và kiên quyết phòng chống, ngăn chặn dịch.
Theo đó, trước mắt chính quyền các huyện, thị xã và ngành chức năng cần tiến hành tiêu hủy toàn bộ đàn lợn.
Phun xịt thuốc sát trùng chuồng trại và hố chôn nhằm khoanh vùng tiêu diệt mầm bệnh, không để dịch lây lan trên diện rộng.